Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, nhu cầu vay vốn ngân hàng hiện đang rất thấp.
Bộ Công Thương cảnh báo về các gói du lịch giá rẻ.
Đáng chú ý, giá bạc lập đỉnh lịch sử sau 7 năm với đà tăng tới 28%.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Giá vàng lên cao khiến nhiều người đi bán vàng trang sức.
Tuy nhiên, vàng trang sức 24K và vàng 18K không được giá.
Giá vàng tăng cao cũng khiến nhiều cửa hàng trì hoãn mua vào vàng trang sức.
Hiện tại, giá vàng 24K có mức giá mua vào bán ra là 5,4 đến 5,54 triệu đồng một lượng.
Bảo Tín Minh Châu không đổi giá mua vào nhưng tăng 200.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Vàng 18 K có giá trần mua vào là 40,7 triệu đồng một lượng.
Và giá sàn là 39,2 triệu đồng một lượng.
Trên thực tế, vàng trang sức 24K và 18K khó bán.
Mặc dù tỷ lệ lạm phát của Mỹ hiện chưa đạt mức 2% mục tiêu do Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đề ra.
Nhưng với đà in tiền cứu trợ và lãi suất thấp như hiện nay.
Lạm phát đi lên là điều sớm muộn sẽ xảy ra và có thể đẩy giá vàng tới 3.000 đô la Mỹ một ounce.
Ngân hàng Bank of America dự báo giá vàng trong 18 tháng tới có thể đạt 3.000 đô la Mỹ một ounce.
Dự đoán táo bạo này dựa trên yếu tố cắt giảm lãi suất của Fed.
Và dấu hiệu cho thấy chính phủ Mỹ sẽ tung lượng lớn tiền cứu trợ nền kinh tế.
Đang chịu ảnh hưởng vì dịch covid 19.
Thậm chí, US Global Investor cho rằng đà tăng sẽ không dừng lại cho đến khi giá vàng đạt 4.000 đô la Mỹ một ounce.
Giá dầu thế giới tiếp tục đà tăng sau khi đã giảm ở nhiều phiên trong tuần.
Giá dầu tăng trong bối cảnh mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc trở nên gay gắt hơn.
Trong khi đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khó lường.
Dầu thô Brent tăng 7%, đạt 43,41 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi dầu thô WTI tăng 31 cent lên 41,60 usd một thùng.
Đồng đô la Mỹ yếu làm hàng hóa.
Tính bằng đô la Mỹ rẻ hơn cũng giúp thúc đẩy giá dầu tăng.
Giá xăng dầu trong nước tại kỳ điều hành ngày 28 tháng 7 không có nhiều biến động.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng.
Về việc tiếp tục thúc đẩy nhập khẩu thịt lợn và lợn sống.
Để kiểm soát giá thịt lợn trong nước thời gian tới.
Để giảm áp lực về giá thịt lợn, Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiếp tục thúc đẩy nhập khẩu thịt lợn và lợn sống về Việt Nam.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp có thể nhập khẩu được lợn về giết thịt ngay.
Và nuôi lợn thịt từ các nước lân cận.
Đồng thời phải kiểm soát nguy cơ lây lan dịch bệnh và hành vi gian lận thương mại khi nhập khẩu lợn sống.
Dưới tác động của dịch Covid-19, nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh và cả khách hàng cá nhân.
Chưa tìm được kênh đầu tư cũng như chưa mạnh dạn mở rộng sản xuất kinh doanh.
Do đó, mặc dù lãi suất giảm nhưng doanh nghiệp và người dân vẫn không mặn mà vay vốn.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, tính từ đầu năm đến nay, số tiền huy động từ tổ chức kinh tế.
Và dân cư của các ngân hàng ước đạt khoảng 162.700 tỷ đồng, trong khi cho vay chỉ đạt khoảng 108.200 tỷ.
Sức hấp thụ vốn của thị trường đang khá yếu. Tại nhiều địa phương có hiện tượng dư thừa nguồn vốn.
Huy động nhiều hơn cho vay.
Trước thông tin ca nhiễm COVID-19 mới lây lan tại Đà Nẵng, nhiều người đã tới hiệu thuốc.
Mua khẩu trang y tế khiến cho lượng tiêu thụ và giá khẩu trang tăng nhanh chóng tại nhiều địa phương trong cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và nhiều địa phương, loại khẩu trang y tế 4 lớp kháng khuẩn tăng giá.
Các cửa hàng bán ra với giá từ 100 đến 135.000 đồng một hộp cho khách hàng.
Tại chợ thuốc Hapulico Hà Nội, khẩu trang y tế bán buôn đã tăng từ 2 triệu lên hơn 3 triệu đồng một thùng.
Trên mạng, khẩu trang y tế đang loạn giá. Nhiều ý kiến cho rằng giá khẩu trang y tế sẽ còn tăng lên nữa.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương mới đây đã ra cảnh báo về một số đối tượng.
Lợi dụng chính sách kích cầu du lịch và nhu cầu du lịch tăng cao để thực hiện hành vi lừa đảo qua các gói du lịch giá rẻ.
Các gói du lịch giá rẻ tiết kiệm chi phí lên tới từ 30 đến 50% so với giá gốc.
Tuy nhiên, thực tế chất lượng dịch vụ kém, phải nộp thêm tiền phụ phí hoặc bị cắt giảm dịch vụ.
Thậm chí lừa đảo, nhận tiền đặt cọc rồi bỏ trốn.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người tiêu dùng cần tìm hiểu kỹ thông tin trước khi mua gói du lịch.
Được mệnh danh là kim loại quý của người nghèo, có lẽ giờ là lúc bạc vươn mình trỗi dậy.
Giá bạc đã tăng vọt lên mức cao nhất sau 7 năm khi đồng đô la Mỹ giảm và lãi suất thấp kỷ lục.
Khiến các nhà đầu tư đổ xô vào các kênh đầu tư kim loại quý khác.
Giá bạc trong tuần tăng vọt lên ngưỡng 23,24 đô la Mỹ một ounce.
Từ đầu năm đến nay, giá bạc đã tăng 28% và tăng hơn 18% trong tuần này.
Giá bạc dự kiến sẽ còn tăng cao hơn nữa khi các nhà đầu tư e ngại về ảnh hưởng đang gia tăng từ dịch COVID-19.
Và sức ì quá lớn từ đà phục hồi.
Giá bạc 99,99 trong nước đang có giá mua bán ở mức 620 đến 643 đồng một lượng.
Từ 16.533.000 đến 17.122.000 một kg.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.